Chợ Giáng sinh cổ ở Áo. Triển khai kế hoạch công tác của Bộ Ngoại giao với các địa phương năm 2019 và nhân dịp kỷ niệm 46 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Vương quốc Anh.
Chiều ngày 28 tháng 11, Bộ Ngoại giao đã phối hợp với Đại sứ quán Anh tại Việt Nam và Hiệp hội Doanh nghiệp Anh tại Việt Nam tổ chức hội nghị gặp gỡ Vương quốc Anh tại Hà Nội.
Phát biểu khai mạc, Thứ trưởng Thường trực Bùi Thanh Sơn nhấn mạnh, dù cách xa về địa lý, hai nước Việt Anh đã sớm kết giao và hiện là đối tác chiến lược của nhau, cùng đồng hành vì mục tiêu hòa bình, an ninh, phát triển và thịnh vượng.
Khẳng định hội nghị có ý nghĩa hết sức thiết thực nhằm tăng cường sự giao lưu giữa hai nước. Đây là cơ hội để đại diện các bộ ngành địa phương, cộng đồng doanh nghiệp, các tổ chức của hai bên gặp gỡ, hiểu thêm về chính sách của chính phủ, tiềm năng thế mạnh và nhu cầu hợp tác về công nghệ, giáo dục, văn hóa, đẩy mạnh kết nối cộng đồng doanh nghiệp và địa phương Việt Nam với các đối tác từ Vương quốc Anh.
Hội nghị đã tập trung thảo luận các định hướng và biện pháp cụ thể nhằm tăng cường quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Vương quốc Anh trên các lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư, văn hóa, giáo dục và đào tạo, khoa học công nghệ và du lịch.
Nhằm tăng cường kêu gọi thu hút đầu tư từ khu vực châu Âu, Hoa Kỳ trong các lĩnh vực có thế mạnh về cơ khí ô tô, nông nghiệp công nghệ cao, năng lượng tái tạo. Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc đã tổ chức hội thảo xúc tiến đầu tư với chủ đề.
Vĩnh Phúc, điểm đến đầu tư tiềm năng của các doanh nghiệp châu Âu và Hoa Kỳ.
Vĩnh Phúc hiện đứng trong nhóm có thứ hạng cao của cả nước về chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh.
Với cam kết tạo môi trường kinh doanh minh bạch, lành mạnh và công bằng, Vĩnh Phúc luôn đồng hành cùng doanh nghiệp, kịp thời tháo gỡ khó khăn vướng mắc cho doanh nghiệp đầu tư vào tỉnh.
Đồng thời tạo điều kiện thuận lợi nhất để các nhà đầu tư đến tìm hiểu và đầu tư tại tỉnh.
Hội thảo là cơ hội tốt để các nhà đầu tư đến từ châu Âu, Hoa Kỳ trao đổi, tìm hiểu kỹ hơn các cơ hội hợp tác đầu tư.
Tôi đánh giá cao cơ hội hợp tác đầu tư và thương mại giữa châu Âu và tỉnh Vĩnh Phúc trong bối cảnh Hiệp định Thương mại Tự do giữa Liên minh châu Âu và Việt Nam được ký kết.
Thực tế cho thấy Piaggio đã rất thành công tại đây. Tôi cũng hy vọng với môi trường pháp lý tốt và toàn diện, hạ tầng kỹ thuật tốt và phục vụ doanh nghiệp tốt.
Thời gian tới, Vĩnh Phúc sẽ là điểm đến của các doanh nghiệp châu Âu.
Với quyết tâm cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, đặt mục tiêu ba tốt, gồm môi trường pháp lý tốt và toàn diện, hạ tầng kỹ thuật tốt và phục vụ doanh nghiệp tốt.
Trong thời gian tới, lãnh đạo tỉnh Vĩnh Phúc cam kết sẽ tạo lập môi trường đầu tư tốt nhất cho các doanh nghiệp bằng việc áp dụng đầy đủ các chính sách ưu đãi đầu tư cao nhất theo quy định thống nhất của quốc gia.

Đồng thời triển khai thực hiện thật tốt các cơ chế chính sách ưu đãi hỗ trợ đầu tư riêng của tỉnh Vĩnh Phúc.
Thứ hai là giúp doanh nghiệp tiếp cận đất đai với thời gian nhanh nhất, quyết liệt trong giải phóng mặt bằng, tạo quỹ đất để sẵn sàng đón doanh nghiệp vào đầu.
thứ ba là giải quyết tốt những vấn đề về doanh nghiệp
Giải quyết tốt những vấn đề về lao động cho doanh nghiệp, hỗ trợ doanh nghiệp đào tạo lao động và cung cấp đủ lao động chất lượng cao, lao động phổ thông và đảm bảo không để xảy ra đình công, bãi công trái pháp luật.
Giải quyết nhanh các thủ tục hành chính về đầu tư để doanh nghiệp tiết kiệm về thời gian, chi phí, tiếp tục rà soát, đơn giản hóa các thủ tục hành chính, công khai minh bạch quy trình thủ tục đầu tư, quy hoạch xây dựng và đất đai.
Lãnh đạo tỉnh Vĩnh Phúc mong muốn nhận được sự giám sát.
Phản hồi từ phía các nhà đầu tư, doanh nghiệp để cam kết của tỉnh không dừng ở lời hứa mà thực sự đi vào cuộc sống.
Công nghiệp hỗ trợ ô tô vẫn phát triển chậm cả về số lượng và chất lượng so với các quốc gia, ngay cả trong khu vực.
Đó là chia sẻ của các nhà chính sách, chuyên gia tại Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam tham gia chuỗi sản xuất ô tô toàn cầu tổ chức tại Hà Nội.
Theo Bộ Công Thương, các doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ ngành ô tô của Việt Nam vẫn còn nhiều hạn chế, phát triển chậm cả về số lượng và chất lượng.
So với nhiều quốc gia trong khu.
Tỷ lệ nội địa hóa đối với xe cá nhân đến 9 chỗ ngồi còn thấp, máy móc công nghệ tương đối lạc hậu.
Phụ tùng, linh kiện ô tô hiện đang sản xuất tại Việt Nam chủ yếu là công nghệ giản đơn như ghế ngồi, kính, xăm lốp, bánh xe.
Tại diễn đàn, các cơ quan quản lý nhà nước, các chuyên gia doanh nghiệp cùng nhìn nhận về nguyên nhân tồn tại hạn chế của ngành công nghiệp phụ trợ.
Từ đó tìm ra các giải pháp để phát triển ngành sản xuất lắp ráp ô tô trong nước.
Trong đó quan trọng nhất là phải sửa đổi, bổ sung các đạo luật về thuế phí, khuyến khích các doanh nghiệp lớn đầu tư phát triển ngành công nghiệp ô tô.
Trong đó chú trọng đầu tư vào công tác nghiên cứu phát triển và các ngành công nghiệp hỗ trợ, tham gia sâu vào chuỗi giá trị toàn cầu của ngành.
Mới đây tại Hà Nội, Công ty Cổ phần Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình đã được vinh danh top 100 doanh nghiệp phát triển bền vững năm 2000.
Đây là năm thứ hai liên tiếp Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình được trao tặng giải thưởng này.
Được tổ chức thường niên từ năm 2016, chương trình đánh giá công bố doanh nghiệp bền vững tại Việt Nam, chương trình CSI.
Đã tạo được dấu ấn mạnh mẽ và sức lan tỏa nhất định trong cộng đồng doanh nghiệp.
Năm nay, bộ chỉ số CSI được tinh gọn từ 131 xuống còn 98 chỉ tiêu, trong đó 90% là các chỉ tiêu tuân thủ pháp luật.
Ban tổ chức cũng đã xét duyệt hơn 500 hồ sơ đăng ký tham gia để chọn ra 100 doanh nghiệp phát triển bền vững tiêu biểu nhất.
Trong 32 năm thành lập và phát triển, Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình đã góp phần xây dựng.
Các đô thị, thành phố văn minh và hiện đại, các công trình chất lượng bền đẹp trong khắp cả nước.
Tính đến nay, Hòa Bình đã hoàn thành gần 400 công trình ở các lĩnh vực nhà ở, bệnh viện, resort, khách sạn, trường học, nhà máy.
Vừa qua tại thành phố Hồ Chí Minh, HTEC đã tổ chức chương trình Caravan kết nối đầu tư nhằm cải thiện giao thông nông thôn.
Tại các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Theo đó, Caravan kết nối đầu tư giữa Thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Tiền Giang, Đồng Tháp.
Đề án liên kết phát triển bền vững tiểu vùng Đồng Tháp 10, thúc đẩy kết nối phát triển dịch vụ, thương mại liên vùng.
Tăng năng lực cạnh tranh và thương hiệu nông sản Việt, phát huy hiệu quả đầu tư công về kết cấu hạ tầng cấp vùng.
An ninh lương thực quốc gia và an ninh quốc phòng tuyến biên giới Tây Nam.
Do đó, hành trình Caravan kêu gọi đầu tư xây dựng cơ bản dự án khu đô thị, khu dân cư, khu nhà ở.
Dự án bất động sản nghỉ dưỡng, du lịch khách sạn, kết nối giao thương và hoạt động giao lưu văn hóa, văn nghệ giữa doanh nhân các tỉnh.
SREC đã kết nối 3.000 tỷ đồng, triển khai xây dựng sửa chữa 10 cây cầu cho tp hcm trị giá 5 tỷ đồng.
Thưa quý vị và các bạn, mặc dù mới phát triển tại huyện miền núi Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh hơn 2 năm nay.
Nhưng sản phẩm từ cây tranh đào đã mang lại điều kiện kinh tế tốt hơn cho người dân.
Sản phẩm này cũng được huyện lựa chọn đăng ký là một trong 8 sản phẩm OCOP, tức là mỗi xã một sản phẩm của địa phương. Khu đồi trồng 200 cây nhãn nhiều năm nay cho thu hoạch hàng chục tấn mỗi năm, anh Vũ Văn Thiết đã phá bỏ. Bao nhiêu vốn liếng tích cóp được, anh đầu tư trồng chanh đào. Qua các lần giới thiệu tại hội chợ xuân, hội chợ thương mại, du lịch quốc tế Việt Trung, sản phẩm này đã được các đối tác ở Móng Cái, Hưng Yên, Hải Phòng.
Nước được tính như thế nào? Quy định và các tiêu chí để tính giá đã được các chuyên gia phân tích tại tọa đàm về giá nước sinh hoạt vừa được tổ chức tại Hà Nội. Cơ sở pháp lý cho việc định giá nước bao gồm Nghị định 117, Thông tư liên tịch số 75 của Liên Bộ.
Thông tư 88 của Bộ Tài chính quy định phương pháp tính giá, quy trình phân cấp định giá.
Doanh nghiệp sẽ tính giá nước trên nguyên tắc bù đắp chi phí sản xuất và có lợi nhuận tối thiểu là 5%.
Về việc chênh lệch giá nước, thứ nhất là do đầu vào của nguồn nước, nước mặt, nước ngầm và chất lượng nước.
Tại khu vực khai thác dẫn đến chi phí xử lý khác nhau.
Bên cạnh đó, phương án giá còn phải dựa trên cơ cấu nguồn vốn của doanh nghiệp.
Quy định về khấu hao tài sản cũng là khoản chi phí hình thành nên giá.
Theo các chuyên gia, thời gian tới cần phải xem xét sửa đổi một số quy định để phù hợp với tình hình thực tế.
Bảo đảm hài hòa lợi ích giữa doanh nghiệp, nhà nước và người dân.
Thực hiện quy trình vận hành liên hồ chứa trên lưu vực sông Hồng.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có thông báo lịch lấy nước phục vụ gieo cấy lúa vụ đông xuân.
Khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ.
Sẽ có 3 đợt lấy nước tổng cộng trong 18 ngày như sau.
Đợt một là từ 0 giờ ngày 20 tháng 1 đến 24 h ngày 23 tháng 1 năm 2020.
Đợt hai là từ h ngày năm tháng 2 đến 24 h ngày 12 tháng 2 năm 2020.
Đợt 3 từ 0 giờ ngày 19 tháng 2 đến 24 h ngày 24 tháng 2 năm 2020.
Trong thời gian nói trên, mực nước sông Hồng tại trạm.
Thủy văn Hà Nội được duy trì trong đợt 1 ở mức từ 1,60 m trở lên.
Đợt hai từ 2 m trở lên và đợt ba từ 1 m 40 trở lên.
Lịch lấy nước có thể được điều chỉnh và tùy thuộc tình hình thực tế.
Bảo đảm đủ nước phục vụ gieo cấy và tiết kiệm lượng nước xả từ các hồ chứa thủy điện.
Để công tác lấy nước đạt hiệu quả cao, đề nghị các địa phương tổ chức lấy nước sớm.
Chủ động chữ nước vào các khu trũng và hệ thống kênh mương.
Thực hiện nạo vét các cửa lấy nước và hệ thống kênh, lắp đặt trạm bơm giã chiến.
Và tăng cường vận hành để tập trung đưa nước lên ruộng, đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến tận người dân.
Để sử dụng nước tiết kiệm hiệu quả.
Tuyệt đối không phát sinh yêu cầu xả nước từ các hồ chứa thủy điện ngoài ba đợt lấy nước nói trên.
Ngoài ra cần tranh thủ các kỳ triều cường và các nguồn nước sẵn có khác để cấp nước khi điều kiện cho phép.
Từ ngày 1 tháng 12, chủ các phương tiện đậu xe không trả phí trên 22 tuyến đường có tổ chức thu phí.
Tại tp hcm sẽ bị xử phạt hành chính.
Ủy ban nhân dân thành phố đã gửi công văn khẩn tới các đơn vị có liên quan để thực hiện triển khai.
Việc lắp đặt biển báo giao thông, xử phạt hành vi vi phạm dừng đổ xe ô tô trên các tuyến đường.
Cho phép sử dụng tạm thời lòng đường để đổ xe ô tô có thu phí.
Theo nghị quyết 01/2018 của Hội đồng Nhân dân tp Hcm.
Theo đó, Trung tâm Quản lý Hạ tầng Giao thông Đường bộ sẽ triển khai lắp đặt biển báo giao thông.
Theo quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về báo hiệu đường bộ trên 22 tuyến đường.
Đang triển khai thu phí sử dụng tạm thời lòng đường để đổ xe ô tô.
Công an quận 1, quận 5, quận 10, phòng cảnh sát giao thông đường bộ, đường sát.
Tăng cường tuần tra, xử lý các trường hợp vi phạm trên các tuyến đường.
Tổ chức thực hiện thu phí nhằm hỗ trợ công ty trách nhiệm hữu hạng.
Một thành viên dịch vụ công ích thanh niên xung phong tại hiện trường.
Để đảm bảo nguyên tắc thu đúng, thu đủ, công khai, minh bạch.
Thời gian áp dụng bắt đầu từ ngày 1 tháng 12 năm 2019.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm thông báo từ 12 h ngày bảy đến 12 h ngày 8 tháng 12.
Cấm tất cả các loại xe lưu thông trên đoạn đường Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Và đường đoạn Lê Duẩn phục vụ giải Marathon quốc tế năm hai nghìn hai mươi.
Cụ thể từ 4 giờ đến 9 giờ ngày 8 tháng 12, cấm tất cả các loại xe lưu thông.
Trên đường Lê Duẩn, đoạn từ đường Đinh Tiên Hoàng đến đường Công xã Paris.
Đường Phạm Ngọc Thạch, đoạn từ đường Lê Duẩn đến công trường quốc tế.
Đường Võ Văn Tần, đoạn từ công trường quốc tế đến Nam Kỳ Khởi Nghĩa.
Đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa, đoạn từ Võ Văn Tần đến Lê Duẩn.
Đường Lê Duẩn, đoạn từ đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa đến công xã Paris.
Công xã Paris, đường Đồng Khởi, từ đầu tuyến đến đường Tôn Đức Thắng.
Đường Tôn Đức Thắng, đoạn từ đường Nguyễn Hữu Cảnh đến cầu Khánh Hội.
Cũng trong thời gian này, hạn chế xe 2 ba bánh lưu thông trên phần đường hỗn hợp.
Đường Võ Văn Kiệt, đoạn từ đường Cao Văn Lầu đến đường Tôn Đức Thắng.
Theo hướng lưu thông từ quốc lộ 1 về quận 1 và lưu thông vào một làng đường.
Dành cho ô tô trên đường Võ Văn Kiệt, hạn chế tất cả các loại xe lưu thông trên cầu Camet.
Với dự báo về khả năng thiếu điện vào tương lai, việc phát động gia tăng các mô hình.
Điện mặt trời áp mái phục vụ cho đời sống và sản xuất, kinh doanh đang là xu hướng hiện nay.
Vừa sinh ra điện cho sinh hoạt, các mô hình điện mặt trời áp mái này cũng được đánh giá.
Là có hiệu quả trong các mô hình xây dựng.
Theo số liệu Tập đoàn Điện lực Việt Nam cung cấp, tính tới hết tháng 8 năm 2015.
Có gần 13 công trình điện mặt trời áp mái đăng ký bán điện cho tập đoàn.
Với tổng sản lượng điện bán là 30,5 triệu kwh.
Vì vậy, điện mặt trời áp mái đang được các hộ gia đình, doanh nghiệp quan tâm.
Tại hội thảo ứng dụng mô phỏng công trình 4 được tổ chức tại Hà Nội ngày 28 tháng 11.
Các chuyên gia trong lĩnh vực năng lượng và xây dựng cho rằng.
Bên cạnh các hiệu năng về năng lượng như thiết kế.
Việc lắp đặt các tấm pin năng lượng mặt trời trên mái nhà cũng sẽ giúp các hộ gia đình có thêm một lớp cách nhiệt.
Từ đó tiết giảm được chi phí đầu tư vào các thiết bị làm mát.
Giảm được chi phí đầu tư tiền điện trong mỗi hộ gia đình, doanh nghiệp.
Hiện nay tình trạng khai thác quặng trái phép diễn ra hết sức phức tạp tại xã Tân Pheo.
Huyện vùng cao Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình.
Chính quyền buông lỏng quản lý dẫn đến việc những ngọn núi, đồi bị đào xới.
Đất đá, bùn nước sạt lở, tràn vào ruộng canh tác của các hộ dân.
Đường liên thôn bị cây nát bởi các xe vận chuyển quặng hoạt động vào buổi đêm.
Gây mất an ninh trên địa bàn, ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống của người dân.
Công ty cổ phần Đức Thái được cấp giấy phép vào khai thác quặng sắt tại núi Dương từ năm 2000.
Đến năm 2014 đã hết thời hạn khai thác.
Từ thời điểm đó, khu đất rừng 32 hectare này không thuộc diện đơn vị nào quản lý.
Tỉnh Hòa Bình cũng không có động thái bàn giao hoàn thổ giao lại cho địa phương.
Hiện nay do vẫn còn quặng vụn quặng sâu dưới lòng đất.
Nên có một số đối tượng khai thác tận dụng mà không có giấy phép.
Gây mất an ninh trật tự, làm hỏng đường giao thông. Cái đất mà mỏ múc ra thì nó ở đầu dòng chảy, thì bây giờ là mưa bão xuống thì ruộng của người dân là ở bên dưới thì nó chảy theo cái dòng suối là chảy thẳng vào ruộng của người dân là lấp hết ruộng cả hoa màu. Bởi vì là hoa màu của chúng tôi là thường thường là cứ khoảng thời gian tháng 7 tháng 8 là chuẩn bị gặt hái thì là thường xuyên là bị như thế là.
Được thu hoạch. Thì chúng tôi chỉ mong là sớm là cấp trên nhà nước sớm giải quyết cái này để nó có chủ.
Tóm lại là nó có chủ để quản lý, để tránh cái vấn đề là một số người người ta lợi dụng.
Là cái đất là không có chủ, không có ai quản lý.
Vào đấy là người ta có thể là tranh chấp trồng cấy cũng như là khai thác quặng.
Thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái an sinh xã hội của bà con nhân dân.
Trước thực trạng như hiện nay, quạng tặc đã bới khắp nơi, gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Người dân mất ruộng, mất đất canh tác.
Vì vậy, 17 hộ dân xã Tân Pheo đã gửi đơn kiến nghị lên chính quyền địa phương.
Mong sớm được giải quyết để ổn định cuộc sống lao động và sản xuất.
Vừa qua, tỉnh Quảng Nam đã tổ chức hội nghị chuyên đề tổng kết 10 năm thực hiện chỉ thị số 48 của Bộ Chính trị.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phòng chống tội phạm trong tình hình mới.
Đồng thời quán triệt nghị quyết số 51 của Bộ Chính trị về chiến lược bảo vệ an ninh quốc gia.
Chỉ thị số 36 của Bộ Chính trị về tăng cường nâng cao hiệu quả công tác phòng chống ma túy.
Và triển khai một số nhiệm vụ trong công tác bảo đảm an ninh trật tự, phục vụ Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến đến Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Thời gian qua, các cấp ủy Đảng của tỉnh Quảng Nam đã tích cực lãnh đạo.
Chỉ đạo triển khai thực hiện có hiệu quả chỉ thị số 48, công tác phòng ngừa đấu tranh phòng chống các loại tội phạm được tăng cường.
Góp phần kiềm chế sự gia tăng của các loại tội phạm, vi phạm pháp luật.
Tại hội nghị, các đại biểu đã thảo luận và đề ra 7 nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới.
Theo đó, Tỉnh ủy yêu cầu các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương tiếp tục thực hiện tốt chỉ thị số 48 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác phòng chống tội phạm trong tình hình mới.
Và các chỉ thị nghị quyết của Bộ Chính trị về chiến lược bảo vệ an ninh quốc gia và phòng chống tội phạm trên các lĩnh vực.
Xu hướng sản xuất dược phẩm xanh, những loại dược phẩm được sản xuất trên nền tảng chuỗi cung ứng xanh.
Từ nguồn nguyên liệu đến công nghệ sản xuất sạch, hệ thống phân phối, dịch vụ thân thiện với môi trường.
Đang là mục tiêu mà nhiều doanh nghiệp sản xuất dược phẩm tại Việt Nam hướng đến nhằm chăm sóc tốt sức khỏe của người Việt.
Việt Nam có trên 4.000 loài cây có thể sử dụng làm thuốc.
Và chiến lược dài lâu mà các công ty dược của Việt Nam hướng đến là phát triển chuỗi sản phẩm xanh.
Chăm sóc sức khỏe với chất lượng hoàn hảo, sạch từ khâu trồng, thu hái, chế biến và tạo giá trị riêng biệt.
Bên cạnh đó, dược liệu của Việt Nam vẫn luôn được đánh giá là dòng sản phẩm riêng biệt, có thể cạnh tranh với sản phẩm ngoại nhập.
Đồng thời, việc các đơn vị dược liệu của Việt Nam tiến hành phủ xanh đồi trọc bằng các rừng cây dược liệu.
Cũng hỗ trợ được bà con vùng cao xóa đói giảm nghèo.
Công ty cổ phần Traphaco là công ty tiên phong sáng tạo dược phẩm xanh.
Sản xuất trên nền tảng chuỗi cung ứng xanh từ nguyên liệu đến công nghệ sản xuất sạch, bảo vệ sức khỏe con người.
Đơn vị cũng vinh dự đón nhận huân chương lao động hạng nhất do Chủ tịch nước ký tặng cho những đóng góp trong thời gian qua.
Từ ngày 28 tháng 11 đến ngày 1 tháng 12, Sở Văn hóa và Thể thao thành phố Đà Nẵng phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố.
Tổ chức liên hoan Chúng em hát dân ca và hô hát bài chòi thành phố Đà Nẵng năm 2019.
Liên hoan nhằm góp phần bảo tồn và phát huy giá trị nghệ thuật bài tròi Trung Bộ.
Đã được UNESCO ghi danh là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Với chủ đề Giai điệu quê hương, liên hoan thu hút sự tham gia của hơn 400 diễn viên.
Là các học sinh giáo viên đến từ các trường học ở khối tiểu học và trung học cơ sở trên địa bàn 7 quận huyện.
Các diễn viên mang tới liên hoan 17 chương trình, mỗi chương trình có thời lượng từ 15 đến 20 phút.
Bao gồm hát dân ca và các thể loại đơn, song ca, tam ca, tốp ca, hát múa hoạt cảnh dân ca, hô hát bài tròi.
Các tiết mục ca ngợi tình yêu quê hương đất nước, đạo lý nhân nghĩa, phẩm chất đạo đức tốt đẹp của con người, giới thiệu thành phố Đà Nẵng.
Đây là dịp để các giáo viên học sinh được giao lưu văn hóa nghệ thuật, tìm hiểu giá trị nghệ thuật dân gian địa phương.
Giúp bồi đắp các giá trị thẩm mỹ và nâng cao ý thức giữ gìn, phát huy giá trị di sản văn hóa dân tộc.
Trong phần tin quốc tế, Thái Lan nỗ lực giảm thiểu tai nạn giao thông.
Rộn ràng khu chợ Giáng sinh cổ ở Áo.
Giao thông tại Thái Lan cũng như nhiều quốc gia khác tại Đông Nam Á vốn khá phức tạp và tiềm ẩn nhiều nguy cơ đối với người đi đường.
Vì thế, tại ngoại ô thành phố Bangkok, một dự án đã được triển khai nhằm giúp người đi bộ an toàn hơn mỗi lần băng qua đường.
Khoảng 50 tình nguyện viên.
Và các em học sinh đã vẽ lại các vạch kẻ sang đường dành cho người đi bộ bằng những hình ảnh 3D bắt mắt.
Khi hoàn thành, những tấm hình này sẽ thu hút nhiều hơn sự chú ý của người đi đường.
Hiện dự án đã được triển khai trên các tuyến phố gần trường học.
Chúng tôi muốn mọi người tham gia giao thông hiểu tầm quan trọng của vạch kẻ dành cho người đi bộ.
Dự án kẻ vạch 3D lần này sẽ khiến các phương tiện giao thông chú ý hơn và dừng chờ đèn đỏ đúng nơi quy định. แพทว่า
Các hình vẽ sẽ giúp các lái xe chú ý và học sinh tập trung hơn khi tham gia.
Tại Thái Lan, chỉ riêng trong năm 2016 có hơn 10.000 vụ tai nạn khi người đi bộ băng qua đường.
Kết quả khảo sát mới đây cho thấy 90% người dân có cảm giác không an toàn khi qua đường dù có vạch hay không.
Theo thông tin từ thời báo tài chính Bloomberg Glasgow, nhà máy sản xuất tiền giấy thương mại lớn nhất thế giới.
Hiện không chắc chắn về khả năng tiếp tục hoạt động trong tương lai vì thiếu tiền.
Bloomberg đưa tin, ngay sau khi có thông tin.
khi galago đưa ra thông tin
Tạm dừng chia cổ tức cũng như cảnh báo về năng lực vận hành trong tương lai.
Cổ phiếu của nhà máy này đã bị mất hơn 1/5 giá trị.
Theo các chuyên gia trong ngành, hoạt động in tiền đóng góp phần lớn doanh thu của De La Rue.
Do đó, chuyển hướng sang xã hội không tiền mặt đã và đang trở thành thách thức lớn đối với nhà máy này.
Hiện khoản nợ dòng 220 triệu đô la của De La Rue đã vượt qua mức vốn hóa thị trường của công ty.
Vốn đã giảm gần 80% kể từ năm 2000.
Khủng hoảng nước ngọt đang gây ảnh hưởng tiêu cực đến không chỉ cuộc sống của người dân.
Mà còn tới cả vùng đất nông nghiệp vốn có năng suất cao trên thế giới.
Để giải quyết vấn đề này, một công ty khởi nghiệp ở Anh đã thử nghiệm mô hình dùng nước biển để canh tác nông nghiệp.
Trang trại tại bờ biển phía đông Scotland là một trong những dự án thử nghiệm dùng nước biển.
để canh tác nông nghiệp đầu tiên tại Vương quốc Anh.
Nông dân ở đây hy vọng phương thức canh tác mới có thể giúp tăng năng suất lên từ vài chục đến 100 lần so với trước đây.
Phương thức thực hiện khá đơn giản.
Hệ thống ống dẫn sẽ đưa nước biển vào máy lọc chạy bằng năng lượng gió và năng lượng mặt trời.
Nước biển sau khi được khử muối sẽ dùng để tưới cây.
Cây trồng giúp đưa carbon trong khí quyển trở lại lòng đất.
Chu trình tuần hoàn này tạo ra phương thức canh tác bền vững và các sản phẩm nông nghiệp sạch.
Tuy nhiên, những loại cây được lựa chọn phải chịu được mặn và cho năng suất cao như măng tây biển và dền đỏ.
Mặc dù phải gần một tháng nữa mới tới Giáng sinh, nhưng không khí chuẩn bị cho kỳ nghỉ lễ cuối năm đang nóng lên từng ngày.
Mới đây thì khu chợ truyền thống tại thành phố Viên nổi tiếng nhất của Áo đã chính thức mở cửa, thu hút đông đảo người dân và du khách.
Cung điện Schönbrunn cổ kính của Viên rộn ràng hơn hẳn thường ngày.
Một cây thông Noel khổng lồ đã được thắp sáng với hàng nghìn bóng đèn nhiều màu sắc.
Đây là điểm nhấn của một sự kiện thường niên được tổ chức ở cung điện này.
Đó là khu chợ.
Giáng sinh truyền thống Schönbrunn Palace.
Mỗi năm khu chợ này thu hút tới 1 triệu du khách và người dân địa phương.
Điều làm nên sự khác biệt cho khu chợ Giáng sinh này chính là khung cảnh xung quanh, cổ kính, yên bình và tuyệt đẹp.
Để chuẩn bị cho khu chợ này, ban tổ chức đã phải mất cả năm, sau đó dành gần một tháng để lắp đặt các gian hàng và những chi tiết trang trí.
Với những sản phẩm bày bán là đồ thủ công được làm một cách tinh xảo.
Chợ Giáng sinh Schönbrunn Palace mở cửa đến ngày 5 tháng 1 năm 2020.
Quý vị thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay.
Thân ái, chào tạm biệt.